Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide cho biết nước này hướng đến mở rộng Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Trong bối cảnh Trung Quốc và Anh cũng bày tỏ mong muốn tham gia hiệp định này.
Phát biểu trực tuyến tại hội nghị đối thoại doanh nhân trong khuôn khổ Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC ngày 20 tháng 11.
Thủ tướng Suga Yoshihide cho biết Nhật Bản mong muốn có một khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
Thông qua việc sớm hoàn tất hiệp định RCEP cũng như dần thực thi, mở rộng CPTPP trong năm chủ tịch sắp tới.
Ông Suga cũng nhắc lại, trong năm 2021, Nhật Bản là nước chủ tịch Hội đồng CPTPP. Vì vậy, Nhật Bản có các ưu tiên chính sách của mình.
Bao gồm việc chuyển đổi số và hạn chế khí thải nhà kính.
Trước đó, người phát ngôn của Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết nước này cởi mở với việc gia nhập CPTPP.
Trong khi phía Anh giữa năm nay cũng thông báo ý định gia nhập CPTPP.

Sẽ giúp nước này đa dạng hóa mạng lưới thương mại, bảo đảm lợi ích và duy trì vị thế trong tương lai.